Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây sẽ là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an phường 2.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kiểm tra căn biệt thự cho thuê trên đường Lạc Long Quân.
Thành phố Vũng Tàu đã phát hiện một nhóm đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 5 đối tượng gồm 3 nam và 2 nữ cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo lời khai của các đối tượng, chiều ngày 1 tháng 2, nhóm này từ Đồng Nai đến thành phố Vũng Tàu.
Và thuê căn biệt thự trên lưu trú. Khi đi, Đồng Duy Tân mang theo một gói ma túy dạng khay.
Tại đây Tân đã cùng nhóm bạn sử dụng ma túy. Hiện công an thành phố Vũng Tàu đang củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Sau đây là thông tin về các vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại Đắk Lắk và An Giang.
Khoảng 21 h 40 phút tối qua.
Tại xưởng chế biến gỗ trên đường Ama Khê.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Của gia đình ông Võ Ngọc.
Đã xảy ra hỏa hoạn. Do thời tiết hanh khô.
Gió to và trong xưởng toàn vật liệu gỗ.
nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Bùng cháy dữ dội. Sau gần 1 giờ đồng hồ.
Lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn.
Đám cháy. Rất may vụ hỏa hoạn.
Không gây thiệt hại về người. Hiện lực lượng chức năng.
Đang thống kê thiệt hại và làm rõ nguyên nhân.
Của vụ hỏa hoạn.
Tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cũng vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Khiến hai căn nhà bị thiêu dụi hoàn toàn.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng.
Đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Và người dân tham gia dập lửa.
Sau 20 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
không cháy lan sang các hộ khác.
Và được dập tắt hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tiếp theo là thông tin cập nhật mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp ncov.
Vào sáng ngày hôm nay thì Bộ Y tế cho biết.
một bệnh nhân sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Quốc tịch Mỹ, đang lưu trú.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có kết quả.
Xét nghiệm dương tính với ncov.
Khai thác tiền sử ngày 14 tháng 1.
Bệnh nhân bay từ Mỹ về Việt Nam.
Trên chuyến bay ký hiệu 66.
Của hãng hàng không China Southern.
Vào ngày 15 tháng 1 thì bệnh nhân quá cảnh.
Tại sân bay của Vũ Hán, Trung Quốc.
Trong vòng 2 tiếng đồng hồ.
Đến ngày 16 tháng 1 thì bệnh nhân tới sân bay Tân Sơn Nhất.
Và di chuyển đến khách sạn Triều Hân.
Tại phường 5 quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân khỏi bệnh vào ngày 26 tháng 1.
Vào viện vào ngày 31 tháng 1.
Bệnh nhân có tiền sử phì đại tiền liệt tuyến.
Diễn biến bệnh: không sốt, không đau cơ.
Ho khan, đôi khi có khó thở.
Ngày 31 tháng 1 thì phết dịch hầu họng.
Và cho kết quả dương tính với ncov.
Hiện tại thì bệnh nhân đang được cách ly.
Điều trị tại Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh thở oxy, kháng sinh.
Và kháng virus.
Như vậy tính đến ngày 2 tháng 2 thì Việt Nam phát hiện.
Ca mắc ncov.
Trước đó thì đã phát hiện hai cha con người Trung Quốc.
Một người đã khỏi.
Ba công dân Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Một công dân Việt Nam và lễ tân.
Có tiếp xúc với hai cha con người Trung Quốc.
Thưa quý vị, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Vào sáng ngày hôm nay thì đã phát đi thông báo.
Phát hiện bản kết quả xét nghiệm dương tính.
Với ncov được làm giả.
Cụ thể, hiện trên các trang mạng xã hội.
Đang lan truyền kết quả xét nghiệm.
Corona do Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Thực hiện, bệnh viện xin khẳng định.
Đây là tờ kết quả được làm giả.
Dựa trên các yếu tố sau. Xét nghiệm.
Các xác định có bị ncov dương tính hay không.
Sẽ dùng dịch ngoáy họng.
Nhưng ở đây phía trên là mẫu bệnh phẩm.
Dịch ngoáy họng. Ở kết quả.
Phần khoanh mực đỏ lại là kết quả.
Của loại xét nghiệm đếm tải lượng virus.
Mà đếm tải lượng virus thì Việt Nam.
Mới chỉ làm được cho ba loại xét nghiệm.
Đó là viêm gan B, C.
Và HIV. Xét nghiệm nCoV là.
Cần từ 3 đến 10 ngày.
Mới có kết quả, nhưng trên tờ kết quả này ngày.
Ngày lấy mẫu bệnh phẩm.
Và ngày có kết quả lại.
Cùng một ngày, đây là điều rất phi lý.
Bệnh viện hiện tại không còn khoa.
Xét nghiệm và chữ ký người thực hiện.
Và trưởng khoa là một.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Thưa quý vị và các bạn.
Tại Thanh Hóa thì.
Công an thành phố Thanh Hóa.
Vừa xử lý các trường hợp.
Đăng tải thông tin sai sự thật về dịch.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 1 tháng 2.
Năm 2020, lực lượng.
Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện tài khoản.
Facebook Thiêu Gia Hồ Vũ.
Đăng tải thông tin.
Lào Cai phát hiện 12 công dân Việt Nam.
nghi nhiễm virus corona mới
đều đợi dụng

Dụng tình hình dịch bệnh.
Kêu gọi kích động công dân nghỉ việc.
Đình công tại khu công nghiệp.
Công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh.
Và xác định được chủ tài khoản Facebook.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú tại huyện Hồng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện là công dân của công ty Hồng Mỹ.
Khu công nghiệp Hoàng Long.
Phường Tào Xuyên, thành phố Thanh Hóa.
Qua đấu tranh khai thác thì đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, trong khi báo chí cả nước.
Đều đang cố gắng và đăng tải những thông tin.
Mới nhất, chính xác và kịp thời.
Về diễn biến của dịch bệnh ncov gây ra.
Thì vẫn có những tờ báo.
Trang mạng xã hội, những cá nhân vì nhiều mục đích.
Khác nhau lại đưa ra những thông tin bịa đặt.
Sai sự thật, tạo sự hoang mang trong dư luận.
Xã hội. Tại thành phố Đà Nẵng.
Thì lực lượng công an thành phố đã tăng cường.
Các biện pháp kiểm tra, phát hiện.
Và xử lý nhiều trường hợp đưa tin đồn thất thiệt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc phòng ngừa.
Dịch bệnh ncov trên địa bàn.
Đây là một đối tượng nữ trú quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng được Phòng An ninh Chính trị.
Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng mời làm việc.
Khi có hành vi sử dụng Facebook cá nhân.
Chia sẻ bài viết với nội dung.
Đà Nẵng phát hiện hai ca nhiễm virus.
Corona Vũ Hán kèm đường link.
Bài báo phát hiện hai người Trung Quốc.
Ở Vũ Hán, nghi bị viêm phổi cấp.
Tại sân bay Đà Nẵng.
Mình cũng thấy bài báo này bài báo chính thống.
Cho nên là mình chia sẻ luôn cho mình cũng.
Không có nghỉ ngơi luôn.
Còn đây lại là một nữ đối tượng khác.
Chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Dù không hề biết chính xác của thông tin.
Về dịch bệnh ncov đến đâu.
Nhưng vẫn đăng tin và chia sẻ.
Nội dung tại Nha Trang.
Đã có rất nhiều người bị nhiễm virus.
Từ khách du lịch Trung Quốc.
Nội dung trên được người này chia sẻ vào fanpage.
Nhóm Hội mua bán nhà và đất.
Tại thành phố Đà Nẵng và nhóm.
Bất động sản Đà Nẵng thu hút gần
Lượt like và hơn 150 lượt.
Trừ là hiểu ra vấn đề là không nên.
Chia sẻ rồi.
Vì những cái chia sẻ thì mình.
Phải tận mắt mình thấy, tận tay.
Mình nghe lúc đó kia.
Hai trang hội nhóm trên đã.
Có hơn 200.000 lượt theo dõi, tương tác.
Mỗi ngày, nếu không kịp thời phát hiện.
Thì những thông tin tiêu cực sẽ.
Nhanh chóng được chia sẻ, tạo tâm lý.
Hoang mang trong dư luận nhân dân.
Các trường hợp được mời làm việc đều không.
Thấy được hậu quả việc làm của bản thân.
Khi chia sẻ những thông tin sai trái.
Không đúng sự thật.
Trôi nổi trên mạng xã hội.
Nếu đối tượng nào.
Cố tình tung tin giả mà gây hoang mang.
Dư luận, ảnh hưởng đến cái.
Phòng dịch của chính quyền.
Thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Cũng như của cả nước nói chung.
Lực lượng công an chúng tôi.
Kiên quyết là.
Tìm, phát hiện và áp dụng.
Những cái điều luật để xử lý.
Những tin tức giả đến từ rất nhiều nguồn.
Những đối tượng muốn gây dối xã hội.
Và trục lợi nhằm thu hút sự.
Chú ý, đưa tin gây sốc.
Tăng lượng tương tác, tăng số lượng.
Người theo dõi trên mạng xã hội.
Bởi vậy, trước tình hình dịch bệnh.
Mỗi người dân cần tỉnh táo để cập nhật.
Những thông tin chính thống cũng như.
Có biện pháp phòng ngừa hữu hiệu cho bản thân.
Và gia đình.
Vừa rồi là những tin tức an ninh.
Trật tự đáng chú ý ngay sau đây xin mời.
Quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Vũ Thị Cài.
Sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô.
Tỉnh Ninh Bình, có sẹo chấm.
Cách 0,3 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng.
Phạm Thị Hương, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại xã.
Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm.
Dưới sau đầu mắt phải.
Bên cạnh đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Mai Thị Dung, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành.
Huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán, đánh cháo.
Hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online ngày hôm nay.
Của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.